Cất giấu ma túy tinh vi trong vỏ gói trà, tuy nhiên các đối tượng vận chuyển ma túy vẫn không qua mắt được lực lượng chức năng và bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ. Vào khoảng 9 giờ tối ngày hôm qua, lực lượng công an phát hiện xe mô tô 68G1 91716 đang lưu thông trên quốc lộ 1, đoạn thuộc xã Tân Phú, huyện Tam Bình có dấu hiệu nghi vấn.
Qua làm việc, người điều khiển là Đào Huy Hoàng sinh năm 1995, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long, chở phía sau là Nguyễn Thị Muội sinh năm 1989, trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Tiến hành khám xét người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ một hộp bên trong có chứa tinh thể màu trắng và viên nén nghi là chất ma túy.
Có tổng trọng lượng là gần 1 kg.
Còn tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ gần 1 kg ma túy.
Cuối tháng 1 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai và Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp điều tra về một nhóm đối tượng.
Hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với khối lượng lớn do Nguyễn Quang Huy, Phạm Văn Lộc cùng chú tỉnh Đồng Nai cầm đầu.
Qua theo dõi, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Khánh, 25 tuổi, vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khánh đã điều khiển xe máy đến gặp và ném túi ma túy vào ghế phụ của tài xế xe dịch vụ tại địa bàn thành phố Long Khánh.
Qua đấu tranh, Khánh khai nhận túi ma túy có khối lượng khoảng 1 kg nhận của Nguyễn Thành Được, 26 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Để đưa cho tài xế vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Được ăn cơm xong thì nó đi đâu khoảng 30 phút sau nó quay lại.
Rồi nó rủ em vô trong phòng ngủ của nhà Quý sử dụng ma túy.
Sử dụng xong thì nó kêu em, nó nhờ em cầm cái gói giấy màu vàng nó vô cho nó để nó quấn băng keo lại.
Xong rồi nó nhờ em chạy ra đưa cho ông tài xế chiếc xe 7 chỗ.
Mở rộng điều tra, lực lượng phối hợp của công an Đồng Nai.
Công an tp Hồ Chí Minh đã chia làm 3 tổ công tác, đồng loạt tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Nguyễn Thành Được, 26 tuổi, Phạm Văn Lộc, 27 tuổi, trú tại tp hcm.
Nguyễn Quang Huy, 35 tuổi, chú tỉnh Lâm Đồng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau khi chốt giao dịch thì em sẽ được chuyển tiền.
Và em là 180 triệu.
Với hai lần giao dịch, một lần 150 triệu, một lần 30 triệu.
Em biết hành vi của là sai trái. Thì em cũng đã.

Hoạt động mua bán ma túy liên quan đến các địa bàn giáp ranh của 7 tỉnh miền Đông.
Trong thời gian tới thì thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Trực tiếp là đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Ban lãnh đạo phòng pc 4 công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp cùng với lại công an 7 tỉnh giáp ranh.
Để thực hiện tốt cái quy chế phối hợp.
Riêng phòng ma túy cũng đã chỉ đạo cho các đội nghiệp vụ tăng cường công tác.
Nắm tình hình, nắm địa bàn.
Và trao đổi thông tin qua lại giữa công an 7 tỉnh để làm tốt hơn nữa công tác phối hợp.
Truy bắt các đối tượng mà lợi dụng các địa bàn giáp ranh để hoạt động phạm tội về ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thực hiện chót lọt 12 vụ trộm cắp tài sản ở khắp các tỉnh Tây Ninh.
Lâm Văn Thêm còn gọi là Võ Tấn Dũng.
Và đối tượng Võ Thị Đan Phượng.
Vừa bị bắt giữ.
Và đây là hai đối tượng có nhiều tiền án về tội danh này.
Bước đầu, cơ quan công an đã tạm giữ lượng lớn trang sức bằng vàng.
Đá quý trị giá hơn 125 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Thủ đoạn của các đối tượng là đóng giả.
Người đi mua phế liệu.
Tìm sơ hở của người dân thì đột nhập thực hiện hành vi.
Tổng tài sản các đối tượng đã trộm cắp là hơn 1,2 tỷ đồng.
Đều phục vụ cho việc tiêu xài và đánh bạc.
Là xe nó trộm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lâm Bích Thảo.
Chú ở huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ năm hai nghìn.
Lợi dụng sự tin tưởng của người dân.
Lâm Bích Thảo đã đứng ra làm chủ hụi.
Và kêu gọi nhiều người dân trên địa bàn xã Điền Hải và xã Long Điền, huyện Đông Hải cùng tham gia.
Trong quá trình này, đối tượng Thảo đã mở nhiều dây hụi.
Rồi tự ý bán hụi, mạo danh các hụi viên để hốt hụi.
Và tuyên bố vỡ hụi nhằm chiếm đoạt tài sản của các hụi viên.
Ước tính với tổng số tiền trên 500 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ đối tượng là Ma Thị Ngoan.
sinh năm 1981, trú ở xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc.
Về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Từ đầu tháng 3 năm 2023.
Công an huyện Nghi Lộc đã phát hiện đường dây có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại địa bàn các xã Nghi Phong, Nghi Xuân, Phúc Thọ, Nghi Thái, huyện Nghi Lộc.
Do đối tượng Ma Thị Ngoan cầm đầu.
Các bị hại của đường dây đều là các tiểu thương kinh doanh buôn bán nhỏ lẻ ở các chợ.
Quá trình cho vay, Ngoan thu lãi theo ngày.
Khi đến hạn thanh toán tiền lãi mà người vay không trả kịp.
Đối tượng sẽ trực tiếp đến nhà đe dọa nhằm gây sức ép.
Bắt giữ Ma Thị Ngoan, cơ quan công an thu giữ 10 triệu đồng, một điện thoại.
Hai thẻ ATM cùng nhiều tăng vật liên quan.
Bước đầu cơ quan công an đã chứng minh được từ tháng 10 năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ.
Ngoan đã sử dụng số tiền trên 600 triệu đồng cho nhiều bị hại vay.
Thu lời bất chính hơn 80 triệu đồng.
Bị nước cuốn trôi và mất tích khi đi qua cầu tràn Thạch Nham.
Xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa từ tháng 12 năm 2022.
Và sau gần 4 tháng kể từ ngày xảy ra vụ việc.
Vào sáng ngày hôm qua, lực lượng chức năng và quần chúng nhân dân.
Đã trục vớt được xe ô tô và thi thể của nạn nhân.
Khoảng 4 giờ sáng qua, nhận được tin báo từ trực ban công an huyện Tư Nghĩa.
Tỉnh Quảng Ngãi về việc đã phát hiện xe bán tải biển kiểm soát 76C 96136.
Chìm dưới sông Trà Khúc trong vụ mất tích tại đập tràn Thạch Nham.
Xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa xảy ra vào ngày 3 tháng 12 năm 2022.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều động 15 cán bộ chiến sĩ và các thiết bị chuyên dụng đến hiện trường.
Phối hợp cùng với các lực lượng địa phương tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, xe bán tải kiểm soát 76C 96136.
Và thi thể của ông Trần Ngọc Tuấn, 47 tuổi, thường trú tại phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Quảng Ngãi được trục vớt lên bờ. Nơi tìm thấy nạn nhân và xe ô tô.
Cách đập tràn hơn 100 mét về phía đông.
Trước đó vào ngày 3 tháng 12 năm 2022, ông Trần Ngọc Tuấn sử dụng xe ô tô bán tải màu đen.
Hiệu Mitsubishi có biển kiểm soát như trên đi qua cầu tràn và bị nước cuốn trôi.
Thưa quý vị, năm 2023 được Bộ Công an xác định là năm xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Với mục tiêu giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng có liên quan đến bia rượu.
Với mức xử phạt đủ sức gian đe cùng với tinh thần xử lý đúng, xử lý nghiêm.
Không can thiệp, không có vùng cấm.
Nhằm thay đổi ý thức của người tham gia giao thông.
Và ghi nhận tại Khánh Hòa liên tục trong những ngày gần đây.
Lực lượng cảnh sát giao thông ở Khánh Hòa đã triển khai nhiều chốt kiểm tra trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Và qua đó đã phát hiện xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
19 giờ, chốt kiểm tra nồng độ cồn của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Được thiết lập ở khu vực gần trạm thu phí Ninh Lộc.
Đây thường là thời điểm có nhiều đối tượng điều khiển phương tiện giao thông.
Sau khi đã sử dụng rượu bia, bởi vậy cũng tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Người đàn ông này là người đầu tiên bị phát hiện vi phạm về nồng độ cồn.
Ông cho rằng mình uống rất ít và đang rất tỉnh táo.
Nên mới đi được đoạn đường gần 30 km từ Ninh Hòa vào Nha Trang.
Tuy nhiên, kiểm tra cho thấy vi phạm ở mức rất cao.
Khi đo nồng độ cồn của ông được xác định là 1,077 mg trên một lít khí thở.
Sau gần 3 giờ đồng hồ lập chốt kiểm tra, lực lượng của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Tiến hành dừng 100 phương tiện, cả ô tô và xe máy để kiểm tra nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Một trường hợp bị phát hiện vi phạm các mức khác nhau.
Hầu hết người vi phạm đều chấp hành và coi đây là bài học cần rút kinh nghiệm.
Để tránh vi phạm lần sau.
Nhưng cũng có những trường hợp cố tình chây ý, không hợp tác.

em sai nói chung là về sau em sẽ rút kinh nghiệm
nói chung là không điện hiển mô tô
Để phòng ngừa và kéo giảm tai nạn giao thông nói chung, tai nạn giao thông có nguyên nhân từ rượu bia nói riêng.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông thành lập nhiều tổ công tác.
Phối hợp với công an các địa phương lập các chốt kiểm tra, đặc biệt là vào thời gian cao điểm.
Có nhiều người điều khiển phương tiện.
Sau khi đã sử dụng rượu bia. Qua đó, cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã phát hiện xử lý nghiêm hàng trăm trường hợp vi phạm.
Hiện nay chế tài xử phạt vi phạm hành chính đối với vi phạm nồng độ cồn rất nghiêm khắc.
Nhất là đối với người điều khiển ô tô, mô tô.
Kèm theo mức phạt tiền rất cao, người vi phạm còn bị tước giấy phép lái xe từ 10 đến 24 tháng tùy theo mức độ vi phạm.